Đánh giá tình hình chung, Thủ tướng nêu rõ, với sự đồng lòng vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Của nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp, sự giúp đỡ của các bạn bè, đối tác quốc tế.
Chúng ta đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh trên phạm vi toàn quốc.
Ngay cả tại những tâm dịch như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Số ca mắc tử vong ngày càng giảm sâu.
Về nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương bám sát.
Tổ chức thực hiện thật tốt các nghị quyết, kết luận của Trung ương, Quốc hội, Chính phủ.
Bộ Kế hoạch Đầu tư được yêu cầu xây dựng, hoàn thiện chiến lược, kế hoạch khôi phục.
Và phát triển kinh tế trong trạng thái bình thường mới, khẩn trương trình các cơ quan có thẩm quyền.
Ban hành trong tháng 10, song song với chiến lược tổng thể về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, đẩy mạnh hiệu quả các chính sách hỗ trợ người dân.
Đảm bảo an sinh xã hội, an dân, bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp với các cơ quan liên quan, theo dõi hàng ngày diễn biến đời sống người dân.
Thực hiện các chính sách hỗ trợ nhanh nhất, đơn giản nhất, hiệu quả nhất có thể.
Thủ tướng cũng lưu ý cần có kế hoạch đưa học sinh trở lại trường ở những nơi an toàn. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và quý vị cũng đừng quên like và subscribe ủng hộ cho kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi. Xin cảm ơn và gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.